Khi đang vận chuyển 24 viên ma túy tổng hợp, hai đối tượng đã bị lực lượng phối hợp.
Gồm bộ đội biên phòng, công an và hải quan tỉnh Hà Tĩnh khống chế bắt quả tang.
Hai đối tượng là Nguyễn Đình Hùng và Ngô Thị Ngân cùng chú tại tỉnh Nghệ An.
Khám xét tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 24 viên ma túy tổng hợp.
Và nhiều tăng vật có liên quan. Các đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên tại Lào.
Rồi cắt rừng vận chuyển về Việt Nam để tiêu thụ. Hiện chuyên án vẫn đang được tiếp tục điều tra.